Nằm trong các hoạt động hưởng ứng Ngày Thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong vì tai nạn giao thông năm 2000.
Ngày 5 tháng 11, Ban An toàn Giao thông tỉnh Lâm Đồng đã đến thăm hỏi, động viên, chia sẻ nỗi đau với các gia đình có nạn nhân tử vong vì tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Tại những nơi đến thăm, đoàn công tác Ban An toàn giao thông tỉnh đã chia sẻ nỗi đau mất mát của các gia đình có người thân là nạn nhân thiệt mạng do tai nạn giao thông.
Đồng thời động viên các gia đình vượt qua nỗi đau, khắc phục khó khăn, vươn lên ổn định cuộc sống.
Đoàn cũng mong muốn các gia đình thường xuyên nhắc nhở thành viên con cháu chấp hành nghiêm chỉnh luật an toàn giao thông nhằm tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Dịp này, đoàn công tác hỗ trợ cho 15 gia đình có nạn nhân tai nạn giao thông, mỗi gia đình 2 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Ban An toàn giao thông các huyện, thành phố sẽ thành lập các đoàn đến thăm hỏi gia đình nạn nhân bị tai nạn giao thông trên địa bàn.